Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lê Huy Hải, trú tại thành phố Long Xuyên để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Do có mâu thuẫn từ trước nên sau khi đi nhậu về, Dương Thanh Trường đã cầm khúc gỗ ném vào nhà Lê Huy Hải.
Tức giận, Hải lấy dao tự chế chạy ra đuổi chém Trường trọng thương.
Lúc này Châu Ngọc Bảo và bà Mai Bồ Liếng nhà gần đó chạy đến can ngăn thì cũng bị Hải chém gây thương tích.
Sau đó Hải bỏ về nhà, còn Trường, Bảo và bà Liếng được người thân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Theo kết quả giám định pháp y, tỷ lệ tổn thương cơ thể của Trường là 12%, bà Liếng là.